Tối ngày 25 tháng 9 tại đền Vạn Kiếp, khu di tích Côn Sơn Kiếp Bạc, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tổ chức lễ tưởng niệm 718 năm ngày mất Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Tham dự lễ tưởng niệm có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, đại diện lãnh đạo các bộ ngành tỉnh Hải Dương.
Và các tỉnh bạn như Thái Bình, Đắk Lắk, Quảng Ninh, Hà Nội, Hải Phòng, Hưng Yên, Bắc Ninh, Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình và Thái Bình.
Tại buổi lễ, đại biểu cùng du khách thập phương đã tưởng niệm và ôn lại thân thế, sự nghiệp hào hùng của người anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo.
Hưng Đạo Đại Vương tên thật là Trần Quốc Tuấn, sinh ra tại Kiếp Bạc, xã Hưng Đạo, huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Ông vốn có tài quân sự, được vua Trần cử làm tướng chống trận.
Ông mất ngày 20 tháng 8 năm Canh Tý, tức ngày 5 tháng 9 năm 1300, thọ khoảng 70 tuổi.
Nhân dân đương thời đã lập đền thờ ông gọi là đền Kiếp Bạc.
Sau diễn văn tưởng niệm 718 năm ngày mất Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn và văn tế.
Các đại biểu và nhân dân đã dâng hương tưởng niệm ngày mất của vị anh hùng dân tộc.
Sau lễ tưởng niệm đã diễn ra nghi lễ khai ấn và ban ấn đền Kiếp Bạc cho nhân dân và du khách thập phương.